Cảnh báo tình trạng sản xuất, kinh doanh thuốc BVTV và phân bón không rõ nguồn gốc trên địa bàn tỉnh An Giang.
Vietnam Airlines vừa trở thành hãng hàng không Việt Nam đầu tiên được cấp phép bay thẳng thương mại đến Mỹ.

việt nam đều trở thành hãng hàng không việt nam đầu tiên được cấp phép bay thẳng thương mại đến mỹ
cảnh báo tình trạng sản xuất kinh doanh thuốc bvtv và phân bón không rõ nguồn gốc trên địa bàn tỉnh an giang
việt nam đều trở thành hãng hàng không việt nam đầu tiên được cấp phép bay thẳng thương mại đến mỹ
cảnh báo tình trạng sản xuất kinh doanh thuốc bvtv và phân bón không rõ nguồn gốc trên địa bàn tỉnh an giang

Sẽ chứng minh được cái cửa hàng đó bán sản phẩm là có vi phạm hay không.
Và đồng thời khi có tranh chấp thì các cơ quan pháp lý cũng như là hội bảo vệ người tiêu dùng.
Mới có đủ điều kiện để giúp cho người nông dân là đòi lại được cái quyền lợi của mình.
Hiện nay, danh mục thuốc bảo vệ thực vật, phân bón được phép sử dụng và công nhận lưu hành.
Ở nước ta có số lượng rất lớn, khiến cho người nông dân rất khó lựa chọn.
Và cũng trở thành kẽ hở để các đối tượng xấu lợi dụng kinh doanh bất chính.
Do đó, ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng, người nông dân cần cập nhật.
Nắm bắt thông tin từ các phương tiện truyền thông, khuyến cáo từ các ngành chức năng.
Đồng thời tích cực tố giác các hành vi vi phạm để chất lượng sản xuất nông nghiệp được đảm bảo.
Kinh tế được phát triển bền vững.
Chuyển sang các tin tức khác.
Để chuẩn bị cho đợt cao điểm cuối năm, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục kế hoạch.
Chuẩn bị tốt nguồn hàng và các phương án.
Cung ứng hàng hóa, kể cả trong điều kiện dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Theo đánh giá của Bộ Công Thương, thị trường hàng hóa trong nước sẽ tiếp tục chịu ảnh hưởng.
Của những biến động trên thị trường thế giới.
Giá các mặt hàng nhóm nhiên liệu năng lượng sẽ tiếp tục ở mức cao.
Tuy nhiên, với tinh thần đảm bảo nguồn cung ứng hàng hóa trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Bộ Công Thương đã kích hoạt các phương án huy động các nguồn cung.
Kể cả các địa bàn có dịch bệnh covid mười chín diễn biến phức tạp.
Đến thời điểm này, các doanh nghiệp đã chủ động có phương án cung ứng hàng hóa.
Các địa phương đã có kinh nghiệm ứng phó tốt hơn và cũng có kế hoạch triển khai.
Các chương trình bình ổn thị trường theo chỉ đạo của Bộ Công Thương.
Thị trường hàng hóa thiết yếu sẽ ít có biến động bất thường.
Cùng với đó, việc kiểm tra kiểm soát thị trường trong nước đã được thực hiện quyết liệt.
Nhằm ngăn chặn tình trạng hàng lậu, hàng giả, hàng gian lận thương mại.
Kém chất lượng, không đạt tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thưa quý vị, Vietnam Airlines vừa trở thành hãng hàng không Việt Nam đầu tiên.
Được Cục An ninh Vận tải Mỹ TSA chính thức chấp thuận đáp ứng toàn bộ yêu cầu.
Về bảo đảm an ninh để khai thác đường bay thẳng thương mại thường lệ đến Mỹ.
Cụ thể, Vietnam Airlines được TSA phê chuẩn đủ năng lực đảm bảo an ninh.
Để khai thác các chuyến bay thẳng thương mại thường lệ giữa sân bay Tân Sơn Nhất.
Và sân bay San Francisco.
Dự kiến sau khi được Cục Hàng không Liên bang Mỹ cấp phép bay thẳng thường lệ.
Chuyến bay thẳng đầu tiên.
Sẽ được Vietnam Airlines khai thác vào cuối tháng 11 này.
Đây là kết quả sau 20 năm chuẩn bị của hãng hàng không này để mở đường bay thẳng thường lệ Việt Mỹ.
Và việc đạt được điều kiện bay thẳng thường lệ tới Mỹ sẽ mở ra cơ hội mới.
Cho hàng không Việt Nam và hành khách đi lại giữa hai nước.
Thưa quý vị, mới đây Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã xây dựng đề án.
Lập 87 trạm thu phí phương tiện vào nội đô với mục tiêu giảm xe ô tô đi vào nội đô.
Giải quyết ùn tắc, ô nhiễm môi trường.
Thời gian thực hiện thu phí từ 5 đến 21 giờ, có phân biệt mức thu theo giờ cao điểm.
Buổi sáng từ 6 đến 9 giờ, chiều từ 16 đến 19 giờ 30.
Các đối tượng chịu phí giảm ùn tắc giao thông là các xe ô tô di chuyển.
Từ bên ngoài vào khu vực thu phí.
Tuy nhiên, với điều kiện hạ tầng dành cho giao thông còn hạn chế.
Hệ thống giao thông công cộng chưa phát triển.
Thì liệu việc thu phí có đem lại hiệu quả?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Trạm thu phí nội đô.
Số tiền đầu tư là 2.600 tỷ đồng.
Mỗi năm dự kiến thu khoảng 300 tỷ đồng, đặc biệt là giảm gần 357.000 tấn CO2.
Con số mà Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đưa ra là rất ấn tượng.
Tưởng khả thi nhưng thực tế sẽ ngược lại.
Với những người có công có việc hàng ngày.
Thì kể cả mất phí, họ vẫn sẽ di chuyển vào trong nội đô.
Cái người cần thì người ta vẫn cứ vào, sẽ không.
Cái biện pháp này thì khả năng là không giải quyết được ùn tắc.
Vì.
Ví dụ như là anh em mình cần thì anh em mình cũng bằng mọi biện pháp.
Kể cả là tiền thu nhưng vẫn phải vào.
Thành phố Hà Nội là vậy, như một thói quen.
Làm bất cứ một việc gì đều rất rầm rộ và đồng bộ.
Để kéo giảm ùn tắc, mục tiêu chính là phải phát triển giao thông công cộng.
Khi nào hệ thống giao thông công cộng đáp ứng được tối thiểu 20.
Tổng nhu cầu đi lại thì phương án thu phí mới đạt hiệu quả.
Còn thực tế thì sao?
Xe buýt thì chật vật, chôn chân trong giờ cao điểm.
Vì không có làn đường ưu tiên. Đường sắt đô thị thì hơn 10 năm qua.
mới được Hội đồng Kiểm tra Nhà nước nghiệm thu công trình.
Và hiệu quả khai thác vẫn cần thêm thời gian để đánh giá.
Phương tiện công cộng chưa tốt thì không thể là áp đặt vào là hạn chế phương tiện cá nhân được.
Buộc người dân người ta dù nghèo mấy người ta cũng phải mua được cái xe máy.
Mua ô tô để người ta đi làm, để người ta sinh sống.
Thì theo tôi phải có điều kiện như vậy thì mới như các nước.
Là người ta làm là có điều kiện cả, chứ không phải là người ta làm cách tùy tiện.
Đến từ nhiều yếu tố, từ bất cập trong công tác quy hoạch đô thị.
Cho đến hạ tầng dành cho giao thông.
Theo các chuyên gia giao thông, hiện nay mặt cắt đường của thành phố.
Từ 7 đến 11 mét là chiếm đến 60%.
Do đó, ùn tắc là điều đương nhiên.
Vậy, việc thu phí có kéo giảm được ùn tắc?
Hay lại khiến căn bệnh ùn tắc ngày càng trầm trọng hơn?
Nếu chúng ta tổ chức thu phí theo những cái phương án đấy.
Thì liệu cái khả năng giảm.
Ùn tắc giao thông có tốt hơn không?
Hay là xấu hơn.
Thì cái này chúng ta cần phải trả lời câu hỏi thật rõ.
Và nếu như chúng ta tổ chức triển khai thu phí.
Mà khi đó cái quá trình ùn tắc giao thông là tăng lên.
Thì ai là người chịu trách nhiệm?
Đề án của Hà Nội là vùng thu phí áp dụng từ vành đai 3 trở vào.
Là quá rộng và động chạm trực tiếp đến quyền lợi của người dân.
Ùn tắc không chỉ riêng vành đai 3.
Theo các chuyên gia giao thông.
Nếu xây dựng các trạm thu phí nội đô.
Thì yếu tố kết nối bãi đỗ xe tại các trạm thu phí sẽ triển khai như thế nào?
Để mà giải quyết thấu đáo cái vấn đề liên quan đến cái vấn đề ùn tắc giao thông.
Có lẽ là chúng ta nên tìm những cái giải pháp nào tốt hơn.
Ùn tắc giao thông nó không khác gì con người đang bị coi như là tắc mạch vành.
Như bệnh người tắc mạch vành.
Mà chúng ta chỉ tìm cái giải pháp là gì?
Coi như là không làm cái tìm giải pháp là thông mạch vành.
Mà chúng ta chỉ tìm cách là gì? Làm thế nào để hạn chế cái dòng máu chạy đi.
Cũng là cái tôi cho rằng là cũng cần phải xem xét lại.
Chủ trương thu phí vào nội đô đã được nhiều quốc gia áp dụng.
Song đó là khi các nước đã đáp ứng đầy đủ các yếu tố cần và đủ.
Còn thành phố Hà Nội cần được triển khai thí điểm và có lộ trình phù hợp.
Tránh học tập quá đà kinh nghiệm quốc tế để rồi lợi bất cập hại.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.